Tại tỉnh Cần Thơ vào ngày hôm nay, vụ án giết người do hai bị cáo Khổng Lý Tịnh và Đoàn Vũ cùng chú quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ vừa được Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đưa ra xét xử lưu động.
Theo cáo trạng, do nợ tiền của Trần Quang Sang chú quận Ninh Kiều, Tịnh và Sang xảy ra mâu thuẫn.
Vào ngày 2 tháng 2 năm 2015, Sang cùng bốn người bạn đến nhà tìm Tịnh để giải quyết.
Khi Vũ chở Tịnh vừa về đến nhà, nhóm của Sang đã xông đến tấn công, hai bên xảy ra hỗn chiến.
Tịnh đã dùng mã tấu chém một người trong nhóm Sang và tiếp tục chém vào người Sang.
Vũ lấy khúc cây đánh Sang rồi cả hai cùng lên xe bỏ trốn.
Kết thúc phiên tòa, xét thấy hành vi của Tịnh và Vũ mang tính chất côn đồ và vô cùng nguy hiểm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Khổng Lý Tịnh 13 năm tù, Đoàn Vũ 8 năm tù giam.